Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, hôm nay ngày 28 tháng 2.
Nhà vua Nhật Bản và Hoàng hậu sẽ thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Đây là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của nhà vua Nhật Bản và hoàng hậu.
Hứa hẹn mở ra chương mới trong quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Chuyến thăm của nhà vua Nhật Bản và hoàng hậu tới Việt Nam diễn ra trong bối cảnh quan hệ.
Đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á.
Giữa hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp, toàn diện trên nhiều lĩnh vực chính trị.
Kinh tế, an ninh quốc phòng, nông nghiệp, lao động, văn hóa, thể thao và du lịch. Đây là một chuyến thăm lịch sử.
Đồng thời cũng là cột mốc quan trọng đánh dấu sự trưởng thành của quan hệ giữa Việt Nam và Nhật Bản. Quan hệ ngày càng thân thiện, ngày càng phát triển và có độ tin cậy. Và lãnh đạo của hai nước.
Cũng đã nhiều lần khẳng định quan hệ hai nước hiện nay đang ở giai đoạn phát triển tốt đẹp nhất và chuyến thăm Việt Nam lần này của nhà vua và hoàng hậu chính là minh chứng hùng hồn nhất cho sự phát triển quan hệ.
Hiện Nhật Bản là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Nhà cung cấp viện trợ phát triển ODA lớn nhất, chiếm hơn 30% tổng ODA viện trợ cho Việt Nam.
Đồng thời là đối tác thứ hai về đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI với hơn 42 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch song phương năm 2016 ước đạt 29,4 tỷ đô la Mỹ.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của nhà vua Nhật Bản và Hoàng hậu.
Là một sự kiện quan trọng.
Ý nghĩa biểu tượng, một dấu mốc lịch sử trong quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Thể hiện tình cảm và sự quan tâm của Nhật Bản đối với đất nước và nhân dân Việt Nam.